Sau lần kích cầu du lịch lần thứ nhất, tỉnh Lào Cai đã thông tin chương trình kích cầu du lịch mùa hè Sapa lần thứ hai năm 2020.
Với mong muốn tiếp tục kích cầu du lịch tỉnh Lào Cai nói riêng và khu vực Tây Bắc nói chung.
Với những sản phẩm du lịch hấp dẫn mang đậm bản sắc văn hóa địa phương.
Tỉnh Lào Cai sẽ tiếp tục ưu đãi khuyến mãi, tổ chức một số hoạt động du lịch hấp dẫn.
Tại hội nghị, các đại biểu đã đưa ra nhiều giải pháp kích cầu du lịch như tăng cường liên kết và quảng bá.
Cung cấp thông tin cụ thể về gói kích cầu, đầu tư xây dựng và thử nghiệm các sản phẩm du lịch mới, đặc sắc.
Xây dựng các làng du lịch cộng đồng kiểu mẫu, phấn đấu xây dựng hình ảnh du lịch Lào Cai và Tây Bắc là những điểm đến an toàn thân thiện.